Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1, hồi 19 giờ tối nay ngày 1 tháng 7, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 210 km về phía đông, cách Quảng Ninh khoảng 580 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 111,4 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, triều cường ảnh hưởng đến hệ thống đê biển và gây ngập úng ở vùng trũng thấp ở khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 1, chiều nay Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cùng các bộ, ban ngành đã tổ chức họp trực tuyến với các địa phương để triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đây là cơn bão có cường độ rất mạnh, diễn biến phức tạp, hướng di chuyển không ổn định.
Tại cuộc họp trực tuyến, theo báo cáo của các địa phương, hầu hết các phương án chuẩn bị ứng phó với bão số 1.
Đã sẵn sàng. Để chủ động phòng chống bão số 1 và mưa lớn, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các bộ ngành địa phương chịu ảnh hưởng của bão có trách nhiệm tổ chức kiểm đếm, thông tin, hướng dẫn tàu thuyền ra khỏi khu vực nguy hiểm, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền tại nơi neo đậu.
Đặc biệt, các địa phương cần kiểm tra, rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho các tuyến đê biển sung yếu và các công trình ven biển, bến cảng.
Lên phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa, đặc biệt là hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ lợi sung yếu trong trường hợp xảy ra mưa lớn sau bão.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt diễn biến của bão, thường xuyên cung cấp các bản tin dự báo, cảnh báo để các cơ quan liên quan, người dân biết, chủ động ứng phó.